Tại thành phố Ivanovo, Liên bang Nga, Hội hữu nghị Nga Việt phối hợp với Trung tâm Xúc tiến Thương mại của tỉnh Ivanovo đã tổ chức buổi tọa đàm xúc tiến thương mại giữa các doanh nghiệp Nga và Việt Nam.
Tại buổi tọa đàm, doanh nghiệp hai nước đã tiến hành gặp gỡ giao thương, trực tiếp trao đổi thông tin, giới thiệu các sản phẩm của nhau để tìm kiếm đối tác phù hợp, thảo luận triển vọng ký kết hợp đồng.
Trong quá trình thảo luận, đại diện các doanh nghiệp hai nước đã đặt ra các câu hỏi liên quan đến thị trường mỗi nước, cũng như tìm hiểu về các thủ tục xin giấy phép cần thiết để có thể xuất khẩu sản phẩm của mình.
Hôm nay chúng tôi tổ chức xúc tiến thương mại với tỉnh Ivanovo. Cuộc gặp diễn ra hiệu quả và doanh nghiệp hai nước rất quan tâm. Chúng tôi hy vọng các công ty sẽ tiến tới ký kết hợp đồng, qua đó góp phần nâng kim ngạch thương mại giữa hai nước chúng ta.
Trong khuôn khổ xúc tiến thương mại, các doanh nghiệp Việt Nam đã có buổi tham quan các cơ sở sản xuất, chế biến tại tỉnh Ivanovo và khu vực phụ cận để tìm hiểu cụ thể cơ hội và triển vọng hợp tác giữa doanh nghiệp hai nước.